Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã có chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 3.
Theo lời mời của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, các phương tiện truyền thông chính thức của Pháp đều đưa tin đậm nét về chuyến thăm và đánh giá tích cực về mối quan hệ song phương Việt Pháp.
Với hàng tít "Triển vọng tốt đẹp của quan hệ Việt Pháp", báo Le Monde đã đăng bài viết của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá triển vọng tốt đẹp của mối quan hệ truyền thống giữa hai nước.
Trong bài viết, Tổng Bí thư đã nhấn mạnh suốt 45 năm qua, Pháp luôn là đối tác hàng đầu của Việt Nam và nhận định rằng trong giai đoạn hiện nay.
Hai nước có nhiều điều kiện thuận lợi để tăng cường quan hệ.
Tờ L'Eco ngày 27 tháng 3 đánh giá với Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và EU có thể được phê chuẩn và có hiệu lực từ nay đến cuối năm.
Và việc tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, Việt Nam đang trong tiến trình hội nhập quốc tế nhanh chóng.
Tuy nhiên, sự hiện diện của Pháp ở Việt Nam vẫn còn chưa tương xứng.
Le Echo dẫn lời Tổng thống Pháp Emmanuel Macron nhấn mạnh, chúng ta sẽ phải hiện diện nhiều hơn nữa ở Việt Nam và thông báo sẽ đi thăm Việt Nam vào năm 2000.
Trong khi đó, báo L'Humanité, cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Pháp nhận định chuyến thăm diễn ra vào thời điểm quan trọng.
Khi Pháp là nước ủy viên thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và có thể đóng vai trò nhất định trong quá trình giúp Việt Nam mở cánh cửa vào châu Âu.
Báo Le Parisien có bài viết đưa đậm về chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới thành phố Choisy-le-Roi.
Nơi đã diễn ra cuộc đàm phán suốt 5 năm để cho ra đời Hiệp định Paris chấm dứt chiến tranh ở Việt Nam.